Tin an ninh ngày mới sáng nay xin được bắt đầu với những tin tức về an ninh trật tự.
Với hành vi giết người, ba đối tượng Nguyễn Trọng Tân, Huỳnh Văn Dũng Em và Lương Phú Cường cùng chú tại huyện Cái Bè, tỉnh Tiền Giang vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu ra quyết định tạm giữ hình sự.
Vào ngày 1 tháng 8 năm 2016, ba đối tượng trên cùng một số người bạn gồm Nguyễn Văn Tú, Lữ Văn Thương, Nguyễn Văn Tú Nguyên thuê xe 16 chỗ đi từ Tiền Giang đến thành phố Vũng Tàu chơi.
Đến khoảng 23 giờ, khi cả nhóm đang đi dạo tại khu vực cột cờ trên đường Thùy Vân, phường 2, thành phố Vũng Tàu, thì có hai nam thanh niên tên Minh và Vũ đi trên xe máy đuổi đánh Lữ Văn Thương.
Trong lúc xô xát giữa hai nhóm, Minh và Vũ lên xe bỏ chạy nhưng Minh ngã xuống đường và bị Tân cầm mũ bảo hiểm đánh liên tiếp vào đầu.
Cường, Dũng Em cũng dẫm đạp lên người nạn nhân. Hậu quả khiến Minh chết trên đường đưa đi cấp cứu, Lữ Văn Thương bị thương nặng.
Vào ngày hôm qua, vào ngày 2 tháng 8, các đối tượng gây án đã ra đầu thú tại cơ quan công an và khai nhận về hành vi phạm tội.
Trong ba đối tượng bị tạm giữ, Huỳnh Văn Dũng Em là đối tượng đã có một tiền án về tội cướp tài sản và hai lần bị đưa vào cơ sở giáo dục tại tỉnh Tiền Giang.
Hai đối tượng là Nguyễn Xuân Bình và Nguyễn Lập Công hiện đang bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Bắc Kạn, tỉnh Bắc Kạn tạm giữ hình sự về hành vi cố ý gây thương tích dẫn đến chết người.
Xảy ra vào ngày hôm qua mùng 2 tháng 8.
Vào sáng ngày 2 tháng 8, Bình Công và Chu Đức Hạnh đến trung tâm phòng chống HIV/AIDS tỉnh Bắc Kạn để uống methadone cai nghiện ma túy.
Tại đây Bình và Hạnh đã xảy ra mâu thuẫn về việc Hạnh mượn đồ mà không trả.
Trên đường đi về, ba người tiếp tục cãi vã, sau đó Bình và Công đã dùng một đoạn cây gỗ nhặt ở bên đường đánh vào đầu Hạnh, làm Hạnh bị thương nặng phải đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Thái Nguyên.
Đến 22 giờ cùng ngày, Hạnh đã tử vong.
Mươi đối tượng đang có hành vi đá gà ăn thua bằng tiền tại khu đất trống thuộc ấp 2 xã Đốc Bình Kiều, huyện Tháp 10, tỉnh Đồng Tháp vừa bị lực lượng công an bắt quả tang.
Tại hiện trường, lực lượng thu giữ trên 71 triệu đồng, 4 con gà trống đá, hai cặp cửa sắt, 30 điện thoại di động, 22 xe mô tô cùng các tăng vật khác có liên quan.
Các đối tượng tham gia đá gà được triệu tập về cơ quan công an để tiếp tục điều tra làm rõ, xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Công an huyện Minh Hóa, tỉnh Quảng Bình vừa tổ chức thành công cuộc diễn tập phòng chống gây rối, biểu tình, bạo loạn năm 2023.
Tình huống giả định là một số người dân không thỏa mãn với chế độ giải phóng đền bù của chính quyền địa phương đã tụ tập đông người kéo về trụ sở cơ quan nhà nước để gây sức ép.
Bên cạnh đó, một số đối tượng phản động trên địa bàn đã lợi dụng tình hình để tổ chức gây rối biểu tình với số lượng hàng trăm người dân tham gia, sau đó chúng kích động nhân dân biến thành.
Vụ bạo loạn chính trị. Với sự hỗ trợ của các phòng nghiệp vụ công an tỉnh Quảng Bình, công an huyện Minh Hóa đã nhanh chóng triển khai lực lượng gồm các lực lượng như cảnh sát giao thông, cảnh sát trật tự, cảnh sát cơ động để giải tán đám đông.
Tăng cường công tác bảo vệ các mục tiêu quan trọng, tuyên truyền vận động nhân dân không nghe theo kích động của các đối tượng, các phần tử xấu, sử dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng cơ động nhanh chóng áp sát hiện trường, sử dụng các phương tiện được trang bị để răn đe, kịp thời bắt giữ các đối tượng cầm đầu.
Thưa quý vị, quyền tự do tín ngưỡng tôn giáo là một trong những quyền cơ bản của con người.
Đảng và nhà nước ta đã không ngừng hoàn thiện chủ trương, cơ chế chính sách pháp luật về tôn giáo, tạo điều kiện tốt nhất cho nhân dân thực hành quyền tự do tín ngưỡng tôn giáo.
Tuy nhiên thì các thế lực thù địch đang ra sức sử dụng chiêu bài tự do tôn giáo để kích động mâu thuẫn tôn giáo, phá hoại khối đại đoàn kết toàn dân tộc, đoàn kết tôn giáo của nhân dân ta.
Chính vì vậy mà công tác đảm bảo an ninh tôn giáo là một nhiệm vụ trọng tâm của lực lượng công an nhân dân.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên INTV tại huyện Mỹ Hào, tỉnh Hưng Yên.
Những ngày này, chùa Sùng Bảo thuộc xã Xuân Dục, huyện Mỹ Hào đang tất bật chuẩn bị cho mùa Vu Lan báo hiếu.
Sư thầy Thích Tuệ Hạnh, trụ trì chùa Sùng Bà hôm nay rất phấn khởi vì cảnh quan của di tích lịch sử cấp quốc gia này.
Ngày càng đẹp hơn, thu hút đông đảo Phật tử người dân đến chiêm bái hơn.
Để mùa Vu Lan diễn ra trong không khí trang nghiêm, an toàn, Công an huyện Mỹ Hào đã yêu cầu cán bộ chiến sĩ.
Đội an ninh, công an phụ trách xã thường xuyên có mặt tại cơ sở, phối hợp chặt chẽ với chính quyền, lực lượng chức năng địa phương và nhà chùa.
sư thầy thích tuệ hạnh chủ trì chùa sùng bảo hôm nay rất phấn khởi vì cảnh quan của di tích lịch sử cấp quốc gia này
ngày càng đẹp hơn thu hút đông đảo vật tử người dân đến chiêm bái hơn
Đến người lớn, người già cho đến thanh niên đều rất là thích hợp. Cũng chính vì thế mà nhóm Sẩm Hà Thành năm nay đã quyết tâm là sẽ làm một cái dự án là hát sẩm tuyên truyền về văn hóa giao thông. Cùng nhau thời đi giữa phố phường xe cộ thời tấp nập con đường người đông nghi. Dự án sẽ có 5 tác phẩm mang 5 câu chuyện giao thông khác nhau như lời nhắc nhở đội mũ bảo hiểm, không được sử dụng rượu bia khi tham gia giao thông, không được vượt đèn đỏ. Các nội dung này được lồng.

mà quy định này đã có trong luật giao thông đường bộ
và những thay đổi trong nghị định bốn mươi sáu của chính phủ
Việc đấy đáng nhẽ phải làm từ lâu rồi. Tại vì là cái ý thức tham gia giao thông của người.
chấp hành đúng theo quy định trong luật giao thông đường bộ đã bàn hành
để không gây ảnh hưởng cho chính bản thân và những người xung quanh
Người dân cũng như người tham gia giao thông.
Thì chưa hiểu đúng về cái quy định của pháp luật.
Đối với việc là không chấp hành hiệu lệnh của đèn tín hiệu.
Thì trước đây thì quy định của pháp luật về xử lý vi phạm hành chính.
Cũng đã có cái quy định về cái việc này.
Tuy nhiên thì cái sự hiểu chưa đúng của người dân.
Nó dẫn đến là có những cái thông tin nó sai lệch.
Về cái việc là chấp hành tín hiệu của đèn, chấp hành hiệu lệnh của đèn tín hiệu.
Thì luật giao thông đường bộ đã quy định rõ ràng.
Đó là đèn xanh, tín hiệu đèn xanh.
Là phương tiện được phép đi.
Đèn đỏ là dừng lại.
Đèn vàng là phương tiện phải giảm tốc độ.
Dừng trước vạch dừng.
Trừ trường hợp đã vượt qua vạch dừng.
Việc xử phạt khi không tuân thủ tín hiệu đèn.
Thì người dân ủng hộ.
Song cơ quan chức năng.
Cần bổ sung đồng hồ đếm ngược.
Để người dân dễ nhận biết hơn.
Khi tín hiệu đèn chuyển từ vàng sang đỏ.
Tốt nhất là chuẩn bị đèn vàng đèn.
Mà đèn xanh vẫn còn.
Tốt nhất là cứ lon lên một tí.
Thì là nó chắc hơn.
Chứ giờ giữa đèn xanh và đèn vàng.
Nó nổi nhanh lắm.
Không biết được và hai nữa là.
Các cột đèn này thì lại không có.
Cái đồng hồ.
Để báo đếm ngược.
Nên là rất là hay bị.
Hiện đa số người dân đều đồng ý.
Với việc xử lý nghiêm.
Những trường hợp vượt đèn vàng.
Tuy nhiên, cần có sự quy hoạch lại.
Hệ thống đèn sao cho phù hợp, khoa học.
Để việc tham gia giao thông.
Cũng như chấp hành luật giao thông đường bộ.
Của người dân được.
Thuận tiện hơn.
Tổng công ty Đường sắt Việt Nam cho biết.
Tai nạn giao thông đường sắt tháng 7.
Tiếp tục giảm mạnh.
Sau 6 tháng giảm sâu ở cả ba tiêu chí.
Cụ thể trong tháng 7.
Xảy ra 39 vụ.
Giảm 12 vụ so với cùng kỳ năm 2022.
Trong đó chủ yếu do người tham gia.
Giao thông khi đi qua đường sắt.
Không chú ý bị tàu va cán.
Theo Tổng công ty Đường sắt Việt Nam.
Thì việc thi công lắp đặt cần chắn tự động.
Giàn chắn điện bán tự động.
Tại các đường ngang.
Đang phát huy tác dụng tích cực.
Góp phần ngăn chặn giảm thiểu tai nạn giao thông đường sắt.
Ngoài ra tháng 8 là tháng cuối.
Của đợt cao điểm vận tải hè.
Đồng thời bước vào mùa mưa bão.
Vì vậy, để đảm bảo an toàn tàu chạy.
Ngành đường sắt tiếp tục tăng cường công tác.
Đảm bảo an toàn giao thông đường sắt.
Chuẩn bị đầy đủ vật tư phương tiện.
Sẵn sàng ứng phó với các tình huống.
Khi bão lũ xảy ra.
Là số vụ tai nạn giao thông.
Xảy ra trên toàn quốc.
Trong ngày mùng 3 tháng 8.
Làm chết 18 người.
Bị thương 30 người.